Vâng thưa quý vị, những ngày vừa qua thì liên tiếp các vụ bé gái bị cha dượng xâm hại.
Thậm chí là xâm hại nhiều lần trong một thời gian dài.
Khiến cho dư luận không khỏi bàng hoàng và xót xa.
Giải pháp nào để ngăn chặn những sự việc như vậy?
Xin mời quý vị cùng theo dõi những phân tích, bình luận ở phần sau của chương trình.
Qua cuộc trao đổi trực tiếp với khách mời tại trường quay.
Liên quan đến vụ cháy xảy ra tại tầng 10 trung cư Carillon 5, phường Hòa Thạnh, quận Tân Phú, tp Hcm.
khiến hai người tử vong.
Công an quận Tân Phú cùng các phòng nghiệp vụ công an tp hcm.
Vẫn đang phong tỏa hiện trường, lấy lời khai các nhân chứng, điều tra vụ cháy.
Hai nạn nhân tử vong được xác định là rơi từ tầng 10 xuống đất.
Qua khám nghiệm hiện trường, bước đầu cơ quan chức năng nghi.
Ngờ nguyên nhân dẫn đến vụ cháy là do người mẹ tự đổ xăng phóng hỏa.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Vĩnh Long vừa ra quyết định khởi tố bị can và bắt tạm giam 4 tháng.
Đối với Nguyễn Minh Tùng, chú quận 11 tp Hồ Chí Minh để điều tra về hành vi giết người.
Mâu thuẫn chỉ vì tiếng nẹt bô, hai bên đã hẹn nhau giải quyết và xảy ra xô xát.
Tùng đã lấy dao để sẵn trong nhà đâm nhiều cái vào Nguyễn Huỳnh Thái Điền khiến nạn nhân tử vong.
Liên quan đến vụ lừa đảo 1 tỷ đồng để chạy tàu cát do Ngô Văn Tới.
Ở phường Hoàng Liệt, quận Hoàng Mai, thành phố Hà Nội cầm đầu.
Ngày 23 tháng 3, Phòng Cảnh sát Hình sự Công an tỉnh Bắc Ninh đã ra quyết định khởi tố bị can.
Bắt tạm giam Phạm Thị Kiều Oanh, 47 tuổi, ở phường Mộ Lao, quận Hà Đông, Hà Nội.
Về tội lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Phạm Thị Kiều Anh đang là phó trưởng phòng của một cơ quan báo chí tại Hà Nội.
Dùng chiêu trò đăng bài quảng cáo đổi tiền ngoại tệ, Nguyễn Mạnh Cường, chú huyện Cao Lộc, tỉnh Lạng Sơn.
Đã lừa đảo chiếm đoạt số tiền hơn 100 triệu đồng của một nạn nhân ở huyện Gia Lâm, Hà Nội. Hiện đối tượng đã bị phòng an ninh mạng.
Và phòng chống tội phạm sử dụng công nghệ cao công an tỉnh Lạng Sơn bắt giữ.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Rồng Riềng, tỉnh Kiên Giang vừa bắt tạm giam Trần Phú Hữu và Trần Văn Thiện.
Cùng chú ấp Xẻo Dầu, xã Hòa An, huyện Rồng Riềng về tội chống người thi hành công vụ.
Đây là hai đối tượng tấn công đồng chí trưởng công an xã Ngọc Thuận, huyện Rồng Riềng.
Khi bị giải tán tụ điểm đánh bạc dưới hình thức đá gà.
Thưa quý vị, phim phổ biến trên Internet làm thế nào để quản lý hiện đang là thách thức không nhỏ với các cơ quan quản lý lĩnh vực văn hóa.
Vấn đề tiền kiểm hay hậu kiểm với các thể loại phim đã và đang đặt ra rất nhiều vấn đề cần được cụ thể bằng các điều luật.
Dự án luật điện ảnh sửa đổi đang được Ủy ban Văn hóa Giáo dục của Quốc hội đưa ra để giải trình, tiếp thu, chỉnh lý.
Và đã nhận được rất nhiều sự quan tâm của cộng đồng mạng.
Trong đó, việc thống nhất ý kiến về việc hậu kiểm phim chiếu trên mạng Internet được cho là phù hợp.
Và đáp ứng được yêu cầu của thực tế.
Xung quanh vấn đề này đã có rất nhiều quan điểm của cư dân mạng đưa ra bình luận.
Mời quý vị cùng theo dõi.
Mới đây, tại phiên họp của Ủy ban Thường vụ Quốc hội cho ý kiến về việc giải trình tiếp thu chỉnh lý dự án luật điện ảnh sửa đổi.
Chủ nhiệm Ủy ban Văn hóa Giáo dục Nguyễn Đắc Vinh cho biết.
Đa số đại biểu đồng tình phương án hậu kiểm với phim phổ biến trên Internet.
Đây cũng là nội dung đang được cư dân mạng và những người yêu điện ảnh rất quan tâm và bình luận những ngày gần đây.
Hậu kiểm là xu hướng chung của cả thế giới rồi, rất đồng tình với quan điểm này.
Các thể loại phim đến với khán giả ngày càng nhanh trên mạng, tất yếu phải hậu kiểm thôi.
Nếu tiền kiểm thì là nhiệm vụ bất khả thi.
Nếu hậu kiểm với các phim liên quan tới an ninh chính trị, biên giới thì sau đây.
Rất cần biện pháp ngăn chặn để không phải chạy theo giải quyết vấn đề.
Đã có rất nhiều quan điểm được đưa ra để bàn luận xung quanh vấn đề hậu kiểm phim chiếu trên mạng Internet.
Đông đảo cư dân mạng cho rằng xu hướng hậu kiểm là tất yếu.
Đáp ứng được yêu cầu về công tác quản lý cũng như sự phát triển của nội dung số trên môi trường mạng hiện nay.
Tuy nhiên, vấn đề được không ít cư dân mạng đặt ra.
Đó là việc các bộ phim có nội dung liên quan tới an ninh chính trị hay các vấn đề về biên giới.
Thì việc hậu kiểm đã đặt ra những thách thức cần có những quy định riêng biệt.
Liên quan tới vấn đề này, Chủ tịch Quốc hội Vương Đình Huệ cho rằng.
Với xu thế hiện nay thì việc tiền kiểm đối với phim phổ biến trên không gian mạng.
Là bất khả thi và cần phải chuyển sang hậu kiểm.
Nhưng dù hậu kiểm cũng phải đưa ra cơ chế để phát hiện, khắc phục hậu quả và xử lý các vi phạm.
Không dừng lại ở đó, nhiều cư dân mạng cho rằng.
Việc có tới 9 khoản về các yêu cầu mà tổ chức cá nhân phổ biến phim trên mạng phải tuân thủ.
Sẽ là rào cản rất lớn và rất khó thực hiện được.
Đặc biệt, việc gỡ bỏ phim trong 24 giờ khi cơ quan nhà nước yêu cầu.
Hay dừng cung cấp dịch vụ khi có yêu cầu.
Là chưa đáp ứng được tính kịp thời trong việc xử lý nội dung.
Trái quy định trên môi trường mạng.
Gỡ nội dung trong 24 giờ thì có mà lan truyền khắp mạng rồi.
Cần gỡ ngay lập tức chứ không cần cơ chế thông báo gì cả.
Kiểm soát nội dung phim cũng như kiểm soát nội dung xấu độc trên mạng.
Cần cơ chế báo cáo nội dung xấu và ứng phó ngăn chặn kịp thời.
Tôi nghĩ cần kiểm soát cả những clip review phim hay những trích đoạn.
Vì ở đó cũng chứa nội dung có thể không phù hợp.
Vấn đề nằm ở phát triển công nghệ kiểm soát nội dung và ràng buộc trách nhiệm.
Để xử lý vi phạm với người phát hành nội dung phim trên mạng.
Rõ ràng, việc hậu kiểm phim chiếu trên mạng internet.
Hay quản lý nội dung, ngăn chặn xử lý vi phạm liên quan tới vấn đề này.
Đã đặt ra rất nhiều vấn đề.
Cần các cơ quan xây dựng pháp luật nghiên cứu, chỉnh sửa, bổ sung.
Để dự án luật điện ảnh sửa đổi.
Sẽ sớm được Quốc hội thông qua trong thời gian tới.
Và đi vào cuộc sống, đáp ứng được yêu cầu đặt ra hiện nay.
Bạn nghĩ sao về vấn đề này?
Hãy chia sẻ quan điểm của bạn.
Và cùng tương tác với chúng tôi trên fanpage Truyền hình Công an Nhân dân.
@truyền hình công an.
Thưa quý vị, thời điểm này.
Nhiều công trường xây dựng ở Hà Nội đang sôi động trở lại.
Cùng với đó là hoạt động vận chuyển đất cát, vật liệu xây dựng ra vào các công trường tăng cao.
Lợi dụng ban đêm, nhiều chủ xe đã bất chấp các quy định.
Thường xuyên chở quá tải trọng cho phép, ảnh hưởng đến hạ tầng giao thông.
Vâng, tình trạng này đang diễn ra phức tạp như thế nào?
Cơ quan chức năng gặp những khó khăn gì trong quá trình xử lý?
Mời quý vị và các bạn cùng theo dõi câu chuyện giao thông ngày hôm nay.
Gần nửa đêm, tại một số tuyến đường vành đai, lượng phương tiện giao thông cá nhân khá vắng vẻ.
Còn các xe tải lớn chở đất cát, vật liệu xây dựng thì lại hoạt động tấp nập.
Và khi bị lực lượng chức năng dừng kiểm tra, hầu hết đều vi phạm về quá tải, cơi nới thành thùng.
Hoặc che chắn không đảm bảo gây rơi vãi vật liệu ra đường.
Em thì chỉ là lái thuê thôi, thì bây giờ chủ bảo sao thì em chạy vậy.
Chứ còn bọn em thì không có quyền gì cả.
Xe của anh hiện nay đang chở là 45.460 kg.
Và hiện nay anh đang chở quá là 110.
Anh đang vi phạm ở mức chở hàng vượt quá tải trọng cho phép tham gia giao thông.
Ở mức trên 100% đến 150.
Cùng với lý do như tài xế trên, phương tiện này đang lưu thông trên tuyến đường 70.
Thành phố Hà Nội thì bị lực lượng chức năng dừng xe kiểm tra tải trọng.
Nhưng như một thói quen, tài xế liền đóng cửa, khóa xe bỏ đi, gọi điện thoại cầu cứu.
Và điều khá đặc biệt là lái xe không xuất trình được giấy tờ gì liên quan.
Thậm chí còn không biết cả tên doanh nghiệp mình đang lái thuê.
Chỉ đến khi lực lượng chức năng áp dụng các biện pháp mạnh tay, tài xế mới chịu đánh xe lên bàn cân.
Bây giờ giấy tờ xe nào anh? Em điện chủ xe đang đợi. Đợi thế nào?
Đợi đến bao giờ?
Nguyên tắc là giấy tờ xe là anh phải cầm theo trên đường khi tham gia giao thông.
Chứ không phải giấy tờ xe, các anh đợi cho chủ xe cầm.
Bây giờ chủ xe không xuất trình thì không đưa cho các anh thì anh không xuất trình được.
Mà tôi nói anh luôn nhá, giấy tờ xe không đầy đủ là anh phải đánh xe này về bãi.
Mà anh không đánh được thì tôi gọi cứu hộ kéo xe về bãi.
Các cái xe là chở hàng để cung ứng các vật liệu xây dựng.
Và lợi dụng vào ban đêm thì các cái xe đấy cũng là chở hàng quá tải.
Và che chắn không đảm bảo gây mất vệ sinh môi trường.
Trên địa bàn thành phố là rất là phổ biến.
Và chính vì vậy cho nên là lực lượng thanh tra giao thông và lực lượng cảnh sát môi trường.
Đã là có chuyên đề để đi xử lý.
Nhằm có chấn chỉnh lại cái hoạt động của vận tải hàng hóa cung cấp vật liệu xây dựng.
Với mức phạt về chở quá tải rất cao.
Nên các chủ xe thường cho người theo dõi hoạt động của các lực lượng chức năng để đối phó.
Và đây là một trường hợp điển hình.
Chỉ sau ít phút phương tiện bị dừng kiểm tra.
Đã có một số đối tượng lạ mặt xuất hiện.
Do vậy, việc xử lý gặp nhiều khó khăn.
Khi có xe bị dừng kiểm tra.
Thì hầu hết các xe khác được thông báo ngừng hoạt động.
Khi chúng tôi di chuyển là thường xuyên có những đối tượng là.
Bám theo từ đơn vị để thông báo cho các trường hợp khác là trốn tránh.
Và né những tuyến đường mà lực lượng chức năng đang kiểm tra.
Kiểm soát. Khi lực lượng chức năng dừng xe vi phạm.
Thì các đối tượng thường tỏ ra.
Các đối tượng lái xe thường không chấp hành.
Không xuất trình các giấy tờ.
Chây ì về thời gian để cầu cứu.
Thậm chí là gọi nhiều đối tượng khác đến để cản trở lực lượng chức năng thi hành công vụ.
Số liệu thống kê cho biết.
Tính từ đầu tháng 3 đến nay.
lực lượng lên ngành đã xử lý hai mươi chín trường hợp

Điều này cho thấy tình trạng xe chở quá tải.
Vi phạm kích thước thành thùng.
Xe chắn không đảm bảo ở Hà Nội.
Đang có dấu hiệu trở lại phức tạp.
Trường hợp này vi phạm trở tải trọng.
Không chấp hành cân tải trọng.
Lực lượng chức năng đã phải dùng xe cứu hộ kéo về bãi tạm giữ.
Ngoài việc phải thanh toán tiền kéo xe cho đơn vị cứu hộ.
Tiền lưu kho lưu bãi.
Lái xe và chủ còn bị phạt 37 triệu đồng.
Một cái giá rất đắt.
Cho việc vi phạm và không hợp tác với lực lượng chức năng.
Thưa quý vị.
Trong đời sống hiện đại.
Chuyện tái hôn để có cuộc sống mới là bình thường.
Thế nhưng khi theo mẹ đến sống cùng gia đình mới.
Có không ít trẻ gặp phải nguy cơ bạo hành.
Xâm hại tình dục từ chính người cha dượng.
Bé trai có nguy cơ bị bạo hành thể xác.
Bé gái thường gặp nguy cơ bị xâm hại.
Lạm dụng tình dục.
Những ngày vừa qua thì liên tiếp các vụ bé gái.
Bị cha dượng xâm.

Chí là xâm hại nhiều lần trong một thời gian dài.
Khiến dư luận không khỏi bàng hoàng xót xa.
Giải pháp nào để ngăn chặn những sự việc như vậy?
Góc nhìn chuyên gia ngày hôm nay.
Đã mời đến trường quay Thượng tá.
Phó giáo sư tiến sĩ Nguyễn Minh Hiển.
Trưởng khoa nghiệp vụ cơ bản, Học viện Cảnh sát Nhân dân.
Để cùng phân tích, bình luận về vấn đề này.
Xin chào đồng chí ạ.
Trước tiên xin mời đồng chí và quý vị khán giả.
Chúng ta sẽ cùng theo dõi một clip ngắn tổng hợp của chương trình. Ngày 23 tháng.
Tháng 3 năm 2022, cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Giồng Riềng, tỉnh Kiên Giang.
Đã bắt tạm giam Danh Mạnh.
Trú tại huyện Rồng Riềng.
Về tội hiếp dâm người dưới 16 tuổi.
Nạn nhân trong vụ án này.
Là con riêng của vợ đối tượng mới 15 tuổi.
Đáng chú ý, Mạnh thừa nhận.
Đã giao cấu hàng chục lần với con riêng của vợ.
Trong 3 năm liền.
Trước đó vào ngày 20 tháng 3.
Tại Sơn La.
Một phụ nữ cũng đã dùng dao cắt của quý của chồng.
Lúc nửa đêm khi đặt camera.
Và phát hiện chồng xâm hại con riêng của mình.
Thưa đồng chí.
Không chỉ hai cái vụ việc trong clip vừa rồi.
Mà trên thực tế thì có rất nhiều những cái vụ việc.
Tương tự đã xảy ra.
Vậy theo đồng chí, vì sao những cái vụ việc như vậy?
Vẫn âm thầm xảy ra mà chưa có hồi kết.
Vâng, kính thưa quý vị.
Xem truyền hình.
Thế thì mỗi lần mà nghe đến những cái vụ án.
Xâm hại trẻ em ấy.
Thì nó là một cái nỗi đau đối với.
Không chỉ những cái bậc làm cha làm mẹ.
Mà nó còn ảnh hưởng dư luận rất là xấu.
Đối với đời sống xã hội.
Thế thì qua nghiên cứu.
Về các cái vụ xâm hại tình dục trẻ em.
Thì chúng ta thấy rằng là không chỉ bây giờ mới có xảy ra.
Ngay như bản thân tôi.
Cách đây 20 năm khi vụ án đầu tiên.
Mà chúng tôi có làm ở Gia Lai.
Thì cũng là vụ cha dượng.
Hiếp dâm con gái riêng của vợ.
Và cái điều đấy cho thấy là gì ạ?
Nó là một cái vấn nạn mà nó đã xảy ra.
Từ lâu rồi và càng ngày.
Bây giờ với cái sự phát triển của.
Các cái mạng xã hội cũng như những cái vấn đề.
Khác thì nó cũng có.
Chiều hướng gia tăng.
Và những cái vụ việc như vậy thì rõ ràng là.
Không chỉ vi phạm đạo đức, vi phạm pháp luật.
Mà nó còn có thể gây ra nhiều những cái hệ lụy khác.
Vậy đồng chí có thể phân tích là.
Thể chất và tâm lý của trẻ sẽ bị.
Ảnh hưởng như thế nào trong những vụ việc?
Mà trẻ bị cha dượng xâm hại.
Thế thì chúng ta thấy rằng là.
Khi mà có vụ án xâm hại trẻ em.
Thì cái đầu tiên là nó.
Ảnh hưởng nặng nề nhất.
Đó là cái tâm lý của những cái đứa trẻ.
Không chỉ dừng lại ở khía cạnh.
Thể chất và khía cạnh tinh thần.
Đối với các em nhỏ, các em bị hoang mang.
Đến gần như là đến tột độ.
Em cũng mất cái niềm tin.
Niềm tin vào chính gia đình của mình.
Niềm tin vào xã hội.
Cá biệt thì có những cái vụ mà do những cái.
Tác động lớn đối với tâm lý của các em.
Mà các em lại không có những cái kỹ năng.
Thì thậm chí có những em đã tìm đến cái chết.
Tự tử để họ làm gì? Họ.
Các em đấy.
Họ cảm giác là bị xấu hổ.
Hoặc là bị bạn bè mà biết.
Cái chuyện đấy thì sẽ gần như.
Là thiếu đi.
Một cái sự chia sẻ.
Cho nên là các em có thể nói cái hậu quả nặng nề.
Hậu quả không chỉ.
Giới hạn ở cái lúc mà các em còn nhỏ.
Mà nó kéo dài đến khi các em trưởng thành.
Các em lấy chồng lấy vợ.
Thì cái đấy nó vẫn còn ám ảnh đối với các em.
Có nhiều vụ việc là trẻ đã bị.
Cha dượng xâm hại nhiều lần trong một thời gian dài.
Mà cụ thể như là cái vụ việc ở Kiên Giang.
Đến tận 3 năm liền mới bị phát hiện.
Vậy theo đồng chí thì liệu phải chăng là.
Cả người mẹ và những người thân xung quanh.
Đã quá thờ ơ và thiếu sự quan tâm.
Các bé.
Ở đây thì chúng tôi cho rằng là cái yếu tố thờ ơ là có.
Tuy nhiên thì cái nguyên nhân nó có.
Là nhiều nguyên nhân. Nguyên nhân thứ nhất.
Là đặc biệt ở các cái vùng nông thôn.
Do những người mẹ họ thiếu hiểu biết.
Họ thiếu những cái kỹ năng.
Trong cái việc mà hỗ trợ.
Cũng như là bảo vệ con em.
Con em của mình.
Cho nên là khi mà các cái đối tượng.
Thì họ lợi dụng những cái lúc mẹ vắng nhà.
Những cái lúc mẹ đi vắng để mà xâm hại.
Nhưng cá biệt.
Thì lại có những cái trường hợp là do.
Hoặc là những cái người thân.
Đã bị đối tượng khống chế.
Trước đây chúng tôi.
Làm vụ án thì có cái đối tượng là.
Đe dọa cả con.
Cả cái người mẹ đấy là nếu như.
Mà nói ra thì chúng sẽ giết cả nhà.
Do vậy mà người mẹ cũng chấp nhận cái chịu.
Cái nỗi cay cực đó.
Và không dám tố giác.
Với cơ quan chức năng.
Đồng chí có đánh giá như thế nào?
Về vai trò của người mẹ trong việc ngăn chặn.
Cũng như là kịp thời phát hiện các hành vi.
Mà cha dượng xâm hại con riêng của mình.
Có lẽ là không ai.
Bảo vệ con tốt hơn là người mẹ.
Có một cái tình thương vô cùng to lớn.
Giữa người mẹ dành cho các con.
Thế nhưng mà.
Tại sao nó vẫn xảy ra những cái như vậy?
Thì như tôi đã phân tích trên.
Đó là gì? Đó là do cái người mẹ.
Đang thiếu kỹ năng.
Thế cho nên là ở trong cái trường hợp này.
Thì người mẹ khi mà xảy ra cái sự đổ vỡ gia đình.
Mà muốn tiếp một cái thiết lập một cái hôn nhân mới.
Thì chính người mẹ cần phải.
Bổ sung cho mình những cái kiến thức.
Tìm đến các cái chuyên gia tâm lý.
Tìm đến các cái hội như là hội phụ nữ.
Đoàn thanh niên chẳng hạn.
Tìm đến những cái cơ quan có.
Có cái chức năng, thẩm quyền.
Trong việc xử lý những cái vụ đấy.
Thì họ sẽ tư vấn.
Chuyên cho cái góc độ là cái kiến thức.
Làm sao đấy để bảo vệ con mình.
Cũng như những cái kỹ năng.
Khi xảy ra những cái mối đe dọa.
Không những chỉ là mối đe dọa từ bên ngoài.
Mối đe dọa từ chính cái người thân mà.
Ở đây là những người cha dượng.
Thì cũng phải có cái cách.
Báo ai, báo như thế nào.
Làm sao đấy vừa bảo vệ được con mình.
Nhưng mà cũng có thể nói là.
Tránh được những cái sự.
Trả thù hoặc là những cái sự khống chế.
Của cái đối tượng thực hiện hành vi.
Xâm hại trẻ em.
Trong những cái vụ việc mà cha dượng xâm hại con riêng.
Của người vợ thì tôi tin chắc rằng người phụ nữ.
Đã phải chịu cái nỗi đau kép đúng không ạ?
Vậy như cái vụ việc điển hình là mới đây.
Sơn La là người vợ đã không thể.
Kìm chế được đã cắt của quý của chồng.
Tôi tin rằng đây cũng không phải là một cái cách.
Xử lý hợp lý. Vậy theo đồng chí khi mà.
Phát hiện những cái vụ việc mà người chồng.
Có hành vi xâm hại con riêng của mình.
Thì người vợ nên xử lý như thế nào?
Thực sự là nghe cái vụ mà.
Ở Sơn La thì chúng ta thấy rằng là.
Cái sự đáng thương hơn, đáng trách.
Đối với cái người phụ nữ này.
Bởi vì họ ở đây.
Chúng ta phải khẳng định là họ thiếu.
Cái kiến thức cũng như thiếu cái kỹ năng để xử lý.
Đối với một người phụ nữ.
Khi phát hiện có những cái mối đe dọa.
Đối với con của mình.
Thì trước hết họ cần chủ động.
Để mà tiến hành phòng ngừa.
Nhưng song song với cái việc chủ động đó.
Thì họ cũng cần đến cái sự hợp tác.
Của chính quyền địa phương.
Của các tổ chức xã hội.
Đoàn thanh niên phụ nữ như tôi nói.
Và một cái điều.
Rất thuận lợi hiện nay.
Đấy là khi mà lực lượng công an.
Triển khai toàn bộ hệ thống công an xuống.
Đến cấp xã, cấp cơ sở hiện nay.
Thì gần như là cái đấy.
Là một cái lá chắn rất là tốt.
Để họ kịp thời họ sẽ xử lý.
Trong những cái tình huống như vậy.
Thế thì cố gắng là những cái bà mẹ.
Mà gặp những cái tình huống như thế.
Thì hãy báo trực tiếp với cái lực lượng công an.
Cơ sở hiện nay.
Đấy là những người gần gũi nhất.
Những người có cái khả năng để mà giúp cho những.
Người cha, người mẹ xử lý trong những cái tình huống.
Mà có cái mối đe dọa đối với con của mình.
Vâng, đó là cái cách xử trí phù hợp.
Đối với người vợ, người mẹ phải không ạ?
Thế còn vậy đối với các cơ quan chức năng.
Và các tổ chức xã hội thì cần có cái sự tư vấn.
Và hỗ trợ như thế nào đối với các gia đình?
Khi mà người vợ và người chồng có con riêng?
Đúng rồi. Ở đây thì tôi nói là cái.
Trong những cái giai đoạn hiện nay.
Thì Đảng và Nhà nước đã có những cái sự nỗ lực quan tâm.
Rất là lớn đối với cái công tác.
Phòng chống bạo lực.
Cũng như là phòng chống xâm hại tình dục trẻ em.
Có những cái đường dây nóng.
ví dụ như cái số một nghìn một trăm mười một
Thì cũng đấy là những cái mà cung cấp.
Hỗ trợ tư vấn cho những cái.
Người cha người mẹ.
Hoặc là ông bà, những ai mà có.
Con nhỏ cháu nhỏ đang có cái nhu cầu.
Tâm lý tư vấn.
Ngoài ra thì có những cái số điện thoại hỗ trợ.
của lực lượng công an như số một trăm mười ba
Hoặc là những cái đường dây nóng ở mỗi tỉnh.
Mỗi thành phố, thành phố Hồ Chí Minh, thành phố Hà Nội.
Hoặc là những tỉnh thành phố đều có những cái đường dây nóng.
Để hỗ trợ kịp thời.
Thế thì ngoài ra thì lực lượng công an.
Nhân dân chúng tôi.
Luôn luôn là có những cái.
Chương trình, có những cái chuyên mục giải đáp.
Pháp luật có những cái tư vấn hỗ trợ.
Đào tạo kỹ năng để giúp cho.
Các bậc cha mẹ.
Có hiểu biết hơn, kỹ năng hơn.
Thậm chí là chúng tôi cũng có những cái trường.
Chương trình để đào tạo chính.
Huấn luyện cho các em giáo dục cái kỹ năng.
Sống cho các em để các em có thể.
Trong một chừng mực nào đó các em hoàn toàn có.
Thể tự chủ động được trong cái hoạt động của mình.
Về cuộc trao đổi vừa rồi.